Từ đêm ngày 11 đến rạng sáng ngày hôm nay ngày 13 tháng 2, do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc, gió mạnh kết hợp với triều cường dâng cao, biển xâm thực làm sạt lở đất và làm sập hoàn toàn 5 căn nhà của người dân ở thôn Tiến Đức, xã Tiến Thành, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận. Hàng chục ngôi nhà khác đang có nguy cơ sập bất cứ lúc nào.
Tình hình sóng lớn, gió mạnh, biển xâm thực diễn ra từ trước Tết nhưng đỉnh điểm là vào đêm 11, kéo dài đến rạng sáng ngày 13 tháng 2.
Từng đợt sóng cao khoảng 5 mét liên tục đập vào nhà dân, khiến tường nhà bị sụp, mái nhà gãy đổ, nước biển tràn vào nhà.
Hiện còn khoảng 30 hộ dân trong khu vực đang bị uy hiếp trực tiếp phải khẩn trương di rời.
Chỉ tính từ năm 2010 đến nay, biển ăn sâu vào đất liền hơn 100 mét, đã có 152 nhà dân bị biển xâm thực sập hoàn toàn.
Bây giờ chỉ cái nhà là kế bên á là sụp thì có thôn là đi quan sát.
Còn nhà tôi hiện giờ xét vô thì trong đêm nay hoặc ngày mai có thể là nó lấp vô thì tôi cứ giơ tay lên trời tôi kêu thôi chứ tôi không biết làm cái gì được hết.
Ngay sau khi xảy ra tình trạng biển xâm thực làm sập nhà dân, chính quyền xã Tiến Thành đã cử cán bộ theo dõi tình hình triều cường và diễn biến sạt lở trong khu vực.
Đồng thời động viên những hộ dân trong vùng sạt lở nhanh chóng khắc phục hậu quả và di rời tài sản.
Chính quyền tỉnh Bình Thuận đã huy động người dân.
Dùng hàng ngàn bao cát, đóng cọc gỗ ra cố nhà để bảo vệ tính mạng và tài sản cho người dân.
Nói chung ở nhà tôi hồi đó là ở ngoài biển này nè.
Rồi nó sập rồi bữa nay nó nằm ở ngoài đó không có còn cái chứng tích gì đó.
Nếu mà nó xảy ra là từ đầu năm 2010 là cứ năm vậy nó dãy, nó làm hết dãy nhà.
Cái dãy nhà tôi là cái nhà thứ tư rồi.
Nhưng mà hiện tại.
Thì bây giờ chính quyền địa phương cũng có cấp đất khu tái định cư ở dưới Tiến Bình cho gia đình.
Nhưng mà nói chung là sống ở đây cả 20 năm, nuôi vợ nuôi con rồi làm lụng cũng có tiền chứ không phải không.
Mà tích góp xây được cái nhà.
Giờ bây giờ nó sập nó hà bá lô hết rồi.
Thì bây giờ tiền đâu mà cất nhà.
Biển xâm thực chỉ còn cách đường Trần Lê, thành phố Phan Thiết khoảng 10 mét.
Bà con khu vực này đang tích cực hỗ trợ lẫn nhau để gia cố nhà cửa.
Di rời đồ đạc đến nơi an toàn hơn.
Hoặc làm những tròi tạm để sống qua ngày.
Những dãy nhà sát biển không ai dám ngủ lại vào ban đêm vì có thể bị sóng biển đánh sập bất cứ lúc nào.